Những ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đã tác động đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Trong đó hoạt động vận động hiến máu tình nguyện cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Dẫn đến nguy cơ thiếu máu cho cấp cứu và điều trị do số lượng người hiến máu đã giảm đi đáng kể trong thời điểm này.
Những ngày này, Trung tâm Máu Quốc gia tiếp nhận được trung bình mỗi ngày chỉ khoảng 100 đơn vị máu.
Trong đó đã bao gồm cả lượng máu tiếp nhận ở các điểm hiến máu cố định.
Ghi nhận tại điểm hiến máu cố định ở 26 Lương Ngọc Quyến, phường Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Lượng máu tiếp nhận được mỗi ngày trong thời gian này cũng đã giảm đi đáng kể. Trong thời gian mà dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp hiện tại.
Cũng như là lệnh cách ly toàn xã hội của Thủ tướng Chính phủ thì cũng ảnh hưởng đến rất nhiều mặt, thì trong đó có hoạt động hiến máu nhân đạo. Thì tại điểm hiến máu 26 Lương Ngọc Quyến này cũng không phải chỉ mỗi riêng điểm này đâu, mà tại tất cả các điểm hiến máu khác ở tại thành phố Hà Nội thì lượng người hiến máu đến hiện tại rất là ít. Ngày thì chỉ có khoảng tầm từ 5 cho đến 7 người đến tham gia hiến máu.
Với cái lượng máu mà tiếp nhận hàng ngày như thế này thì hiện nay thì các bệnh viện thì đều rơi vào tình trạng là khan hiếm máu.
Đặc biệt là nhóm máu O và nhóm máu A hiện nay đang rất là thiếu.
Thực hiện nghiêm túc việc tránh tập trung đông người theo chỉ thị số 16.
Mặc dù nhiều lịch hiến máu được lên kế hoạch từ trước bị hủy bỏ.
Nhưng nhiều cơ quan đoàn thể, đơn vị, tổ chức cũng như các cá nhân đã chủ động sắp xếp thời gian.
Để tới hiến máu sao cho vừa bảo đảm được các quy định về phòng chống dịch, vừa thực hiện được nghĩa cử.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện ngày 7 tháng 4. Ngày hôm nay á thì là tôi nghe trên.
tôi có máy nhà máu a thứ nhất là phù hợp
Tôi thấy rằng tôi có nhóm máu A, thứ nhất là phù hợp, thứ hai nữa là nếu mà có không phải nhóm máu A, tôi vẫn sẽ đi hiến.
Bởi vì cái lúc nào tôi cũng thấy cái lượng máu là rất cần thiết cho những người bệnh.
Quy trình tổ chức hiến máu thì sẽ được siết chặt hơn rất là nhiều.
Từ việc mà mọi người tập trung tham gia hiến máu thì chúng tôi đã chia giờ cho mọi người.
Để đảm bảo mỗi một khung giờ chỉ có từ 2 cho đến 3 người được tham gia hiến máu.
Và việc đầu tiên mà mọi người đến điểm sẽ được đo nhiệt độ.
Được sát khuẩn tay.
Mọi người sẽ kê khai y tế thì trong khoảng thời gian vừa qua.
Ngày vừa qua thì có đi đến hay lưu trú hay là liên quan đến các vùng có dịch hay không.
Thì chúng tôi sẽ sàng lọc ngay cái này từ những bước đầu.
Sau đó sẽ đến những bước 2, đó là đăng ký hiến máu.
Xét nghiệm hiến máu và vào hiến máu.
Thì tất cả đều quy trình sẽ được đảm bảo chặt chẽ hơn rất là nhiều.
Đảm bảo theo đúng chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Máu là một loại thuốc đặc biệt.
Máu an toàn chỉ có thể hiến tặng từ chính những người khỏe mạnh.
Tình nguyện và hiến máu thường xuyên.
Đó là một trong những nội dung được nhấn mạnh trong thư của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện ngày 7 tháng 4.
Và trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Mỗi giọt máu được hiến tặng còn đáng quý hơn gấp bội lần.